Tại khuôn viên Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Bunyang Volachit đã chủ trì họp báo tuyên bố bế mạc năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn.
Năm 2017 là một năm có ý nghĩa đặc biệt quan trọng đối với nhân dân hai nước Việt Nam và Lào.
Thiết thực kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Hai nước đã phối hợp chặt chẽ, tổ chức hàng trăm hoạt động phong phú sinh động trong năm 2015.
Góp phần đưa mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào phát triển lên tầm cao mới.
Điểm lại một số hoạt động trong năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn mười chín.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định các hoạt động thiết thực trong năm qua góp phần giáo dục thế hệ trẻ.
Về tình đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, ôn lại truyền thống liên minh chiến đấu đặc biệt.
Sự ủng hộ giúp đỡ giữa hai đảng, hai nhà nước.
Các bộ ban ngành, địa phương, đoàn thể hai nước đã phối hợp tổ chức nhiều hoạt động sôi nổi.
Thiết thực như lễ kỷ niệm, thăm làm việc, hội nghị, hội thảo, giao lưu văn hóa, văn nghệ, thể thao.
Triển lãm sách, ảnh, chiếu phim, xuất bản đặc san, ấn phẩm về quan hệ hai nước.
Đại sứ quán, tổng lãnh sự và các cơ quan đại diện của Việt Nam và Lào ở nước ngoài.
Cũng tổ chức các hoạt động giao lưu, thắt chặt quan hệ hữu nghị.
Cả năm 2017 đã trở thành ngày hội chung của nhân dân hai nước.
Ngày hội của tình đoàn kết Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Và đã thành công tốt đẹp, thực sự là năm đầy ấn tượng và có ý nghĩa hết sức sâu sắc.
Trong đời sống chính trị, xã hội và là mốc son quan trọng trong quan hệ Việt Nam và Lào.
Những hoạt động kỷ niệm đó đã tạo thành phong trào thi đua.
Có sức lan tỏa mạnh mẽ, là dịp để tiếp tục bồi dưỡng, nâng cao nhận thức của các ngành.
Các cấp, các địa phương và các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ.
Qua đó thấy rõ hơn trách nhiệm và có ý thức gìn giữ, phát huy mối quan hệ thủy chung.
Gắn bó cho muôn đời sau.
Những hoạt động của năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam.
Còn là nhân tố thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Bày tỏ đồng tình với những đánh giá của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit khẳng định mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam.
Đã được Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Chủ tịch Cây Sòn Phong Vi Hẳn.
Chủ tịch Su Phan Nụ Vông kính yêu dày công xây dựng, gìn giữ.
Được nhiều thế hệ lãnh đạo tiếp tục vun đắp và phát triển.
Nay đã trở thành tài sản chung vô giá, là quy luật tồn tại và phát triển của hai nước.
Là yếu tố quyết định thắng lợi sự nghiệp cách mạng của mỗi nước.
Nhân dân hai nước Lào Việt Nam có quyền tự hào khi thấy rằng dù tình hình quốc tế.
Và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp, song mối quan hệ trong sáng giữa hai nước.
Mãi không bao giờ phai nhạt, ngược lại ngày càng được thắt chặt.
Trong bối cảnh hiện nay, nhân dân hai nước, đặc biệt là thế hệ trẻ hai nước.
Phải có trách nhiệm bảo vệ, giữ gìn và phát huy mối quan hệ hữu nghị vĩ đại.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Lào Việt Nam.
Ngày càng đơm hoa kết trái.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào khẳng định mạnh mẽ.
Sẽ cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam gìn giữ mối quan hệ đặc biệt Lào Việt Nam.
Và coi đây là sức mạnh vô hạn trên con đường vững chắc tiến lên chủ nghĩa xã hội của hai nước.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Cùng trân trọng tuyên bố năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào, Lào Việt Nam hai nghìn mười chín.
Đã thành công rất tốt đẹp.
Hai nhà lãnh đạo tin tưởng với thành công của năm đoàn kết hữu nghị.
Việt Nam Lào, Lào Việt Nam 2017, hai nước sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Để đưa quan hệ đặc biệt phát triển mạnh mẽ hơn nữa cả về bề rộng và chiều sâu.
Đạt hiệu quả thiết thực vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở khu vực và trên thế giới.